Thưa quý vị, ngày 3 tháng 11, Công an thành phố Thủ Đức đã tổ chức kiểm tra hành chính tài xế phụ xe.
Sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ vũ khí nguy hiểm, vật liệu nổ ra vào chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, phát hiện 3 trường hợp dương tính với ma túy.
Kiểm tra trong đêm, lực lượng chức năng đã kiểm tra tổng cộng 51 lượt tài xế, phụ xế, điều khiển xe ra vào chợ.
Trong đó, các trinh sát ma túy đã sàng lọc, yêu cầu kiểm tra nhanh chất ma túy trong người đối với 35 trường hợp có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Sau khi hoàn tất các kết quả xét nghiệm tại trung tâm y tế địa phương, lực lượng chức năng đã xác định 3 trường hợp dương tính với ma túy, gồm một tài xế và hai phụ xe.